Sau 2 ngày đêm triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được nghi can gây ra vụ án giết người, hiếp dâm cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 20 tháng 2 tại xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh.
Nghi can gây án là Mố Điện, 27 tuổi, trú tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông. Mố Điện là cháu gọi nạn nhân bằng dì.
Công an Khánh Hòa nhận được tin báo về một vụ án giết người tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông vào lúc 0 giờ ngày 20 tháng 2. Nạn nhân là một phụ nữ 54 tuổi bị giết, bị xâm hại thân thể và bị cướp mất tài sản.
Khẩn trương điều tra, công an Khánh Hòa nhanh chóng khoanh vùng và xác định được nghi can gây án là Mấu Điện.
Đến chiều ngày 22 tháng 2, lực lượng điều tra đã bắt được Mấu Điện khi đối tượng đang lẩn trốn tại một khu vực hẻo lánh thuộc xã Cam Phước Tây, huyện Cam Lâm.
Bước đầu đối tượng khai nhận.
Sau khi uống rượu thì đến nhà nạn nhân xin tiền không được nên đã bóp cổ sát hại nạn nhân, sau đó thực hiện hành vi hiếp dâm rồi lục tài sản lấy đi 500.000 đồng.
Quá trình chạy trốn, đối tượng đã mua và uống thuốc trừ sâu tự tử nhưng không chết. Cơ quan công an đã đưa đối tượng đến cơ sở y tế.